Ngày 12 tháng 2, Tổng thống Nga Vladimir Putin và người đồng cấp Thổ Nhĩ Kỳ Tayyip Erdogan đã có cuộc điện đàm nhằm thảo luận về việc giảm căng thẳng, trong đó nhất trí thực thi đầy đủ lệnh ngừng bắn tại đây.
Điện Kremlin nêu rõ trong cuộc điện đàm, hai nhà lãnh đạo đã nhấn mạnh tầm quan trọng của việc thực thi đầy đủ thỏa thuận ngừng bắn giữa Nga và Thổ Nhĩ Kỳ.
Đồng thời nhất trí rằng hai bên sẽ tiếp tục trao đổi về vấn đề Syri.
Ngoài ra, hai nhà lãnh đạo cũng xem xét nhiều mặt khác nhau của cuộc khủng hoảng Syria, cũng như bối cảnh làm bùng phát căng thẳng hiện nay tại tỉnh Idlib.
Cùng ngày, Tổng thống Erdogan tuyên bố quân đội nước này sẽ tấn công các lực lượng của chính phủ Syri nếu có thêm bất kỳ một binh sĩ Thổ Nhĩ Kỳ nào nữa bị thương.